Cùng với việc quyết liệt phòng chống không để dịch lây lan thì cũng cần phải tập trung phục hồi phát triển kinh tế xã hội, giảm thiểu tác động của dịch bệnh.
Thủ tướng tiếp tục nhấn mạnh quan điểm phòng chống dịch tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 7 diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Thủ tướng cũng yêu cầu tất cả các bộ ngành địa phương cần phải vào cuộc quyết liệt hơn nữa, không bộ ngành nào được chủ quan lơ là nhiệm vụ quan trọng này.
Bộ trưởng, Chủ tịch UBND các địa phương cần trực tiếp chịu trách nhiệm về phòng chống dịch bệnh.
Khi dịch Covid quay trở lại lần hai thì các bộ ngành, các tổ chức cá nhân phải đối mặt với thách thức lớn.
Điều này đòi hỏi các cấp, các ngành trung ương và địa phương phải thật sự quyết liệt trong sự chỉ đạo điều hành, phục vụ mục tiêu tăng trưởng kinh tế xã hội của năm.
Thủ tướng yêu cầu tất cả các bộ ngành địa phương vào cuộc quyết liệt hơn nữa, không được bộ ngành nào chủ quan, lơ là nhiệm vụ quan trọng này.
Bộ trưởng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các địa phương trực tiếp chịu trách nhiệm về phòng chống dịch bệnh.
Sản xuất công nghiệp tiếp tục có những khó khăn.
Cần phải tháo gỡ, nhất là các ngành về khai khoáng khí đốt, khai thác dầu thô, công nghiệp chế biến chế tạo.
Phải đẩy mạnh phục hồi sản xuất, nhất là thiếu nguồn nguyên liệu đầu vào, phải được xử lý giải quyết do chuỗi cung ứng ở các nước bị đứt gãy và thiếu cả đầu ra do nhiều đơn hàng hủy.
Chi ngân sách tiếp tục tăng khiến cho thâm hụt ngân sách 2020 dự báo sẽ tăng, nguyên nhân là do tác động của dịch COVID.
Tôi xin lưu ý với cả nước và các đồng chí các bộ.
Cái thách thức mà chúng ta.
Là bùng phát dịch trở lại, đe dọa phục hồi kinh tế.
Chúng ta đã đưa ra những giải pháp để ngăn ngừa cái tốc độ nhanh.
Và người tử vong. Đây là một thách thức mà cả nước phải quyết tâm tổ chức thực hiện cho tốt, có hiệu quả.
Thứ hai là lạm phát được kiểm soát, đang giảm dần nhưng còn nhiều thách thức.
Thủ tướng nhấn mạnh với tình hình dịch bệnh hiện nay thì các doanh nghiệp gặp rất nhiều trở ngại.
Việc gia hạn, giãn, hoãn nợ, miễn giảm lãi suất thời gian qua đã bước đầu phát huy tốt, kịp thời.
Cần tiếp tục làm mạnh hơn nữa vì kinh tế gặp khó khăn khi dịch COVID-19 quay trở lại.
Đây là một tuần thử thách nữa cho chính sách tài khóa và tiền tệ.
Gói hỗ trợ của chính phủ, đặc biệt có an sinh xã hội đã được giảm một bước.
Nhưng mà gói hỗ trợ chính phủ cần phải quyết liệt triển khai nhanh hơn, trúng và mở rộng hơn nữa, hiệu quả hơn nữa.
Đi liền với đó là cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh cho các loại hình doanh nghiệp ở nước ta.
Kết hợp đồng bộ hiệu quả các chính sách.
Nhất là sức tiền tài chính và tiền tệ để kích thích mạnh mẽ tổng cầu.
Trong đó lưu ý quy mô phạm vi đủ lớn, phương thức hỗ trợ phù hợp, hiệu quả để tạo ngay động lực tăng trưởng, bảo đảm mục tiêu định hướng.
Về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông, Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục thực hiện đúng luật giáo dục.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo phải quyết định kỳ thi tốt nghiệp phổ thông trung học.
Chủ tịch Ubnd các tỉnh chịu trách nhiệm tổ chức kỳ thi.
Bộ Giáo dục chịu trách nhiệm về nội dung.
Bộ Giáo dục, Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp chặt chẽ trong công tác tuyên truyền để nhân dân yên tâm, không để sơ suất xảy ra.